Thưa quý vị, còn tại Đà Nẵng vào ngày hôm nay là ngày đầu tiên thành phố Đà Nẵng bắt đầu đón hơn 17.000 học sinh và giáo viên.
Từ các địa phương trở về thành phố chuẩn bị cho việc dạy và học trực tiếp trong thời gian tới.
Để đảm bảo giãn cách an toàn phòng chống dịch, những người trong danh sách trở về được yêu cầu có mặt đúng thời gian.
Và tiến hành khai báo test nhanh covid tại chốt kiểm soát đã được quy định.
Chốt C1 tuyến đường Tạ Quang Bửu, quận Liên Chiểu.
Trong ngày 29 tháng 9, theo danh sách sẽ có 959 giáo viên, học sinh và người đi cùng từ Thừa Thiên Huế trở về Đà Nẵng.
Tại chốt, sau khi đối chiếu danh sách người trở về do Sở Giáo dục Đào tạo cung cấp.
Giáo viên, học sinh, người đi cùng được yêu cầu khai báo y tế và xét nghiệm nhanh Covid-19 theo mẫu gộp.
Chúng tôi đã yêu cầu các cơ sở giáo dục nắm thật.
cũng như số giáo viên trở về và đối chiếu giáo viên trở về
Cũng như số học sinh để chúng tôi có từng cái tin nhắn đến từng người trong cái danh sách được về.
Và yêu cầu họ có cái phản hồi rằng là đã nhận được cái tin nhắn từ phía nhà trường về thẻ giáo dục.
Để đảm bảo rằng là mọi người về đều được tiếp cận cái thông tin và biết rõ ràng là mình sẽ về cái ngày nào và về ở một cái chốt nào.
Để tránh ùn tắc, đảm bảo tình hình an ninh trật tự cũng như công tác phòng chống dịch.
Thành phố Đà Nẵng đã bố trí 4 chốt phân chia lưu.
Lượng người về các chốt, đồng thời chia khung giờ từ 6 giờ đến 13 giờ, từ 13 giờ đến 20 giờ.
Đáng lưu ý, hầu hết các điểm chốt, khu vực khai báo y tế, test nhanh Covid-19 cho giáo viên, học sinh, người về cùng được bố trí riêng biệt.
Đối với các chốt hiện tại của thành phố mà để điều tiết các phương tiện.
Hoặc là người vào của thành phố hiện tại vẫn đang để test nhanh trước khi vào thành phố thì cũng đã quá tải.
Vì vậy là trong cái phương án này thì phải có một lực lượng.
Như là tách rời. Thì hiện tại là chỗ công an thành phố đã phối hợp với Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Y tế sẽ bố trí thêm.
Trước đây thì có 5 cái chốt để test nhanh, thì bây giờ là bổ sung thêm có vị trí trùng, tuy nhiên là lực lượng sẽ tách biệt.
trong đợt một từ ngày hai mươi chín tháng chín đến ngày sáu tháng mười đà nẵng đón mười bảy hai giáo viên học sinh và người về cùng
Người, tất cả những người trong danh sách không ở tại các địa phương.
ở mình ở huế lúc nghỉ hè đến giờ tỉnh ra được gần ba tháng rồi
Hè đến giờ là tính ra cũng được gần 3 tháng rồi. Dạ.
Quay lại Đà Nẵng thì.
Có một cái cảm giác rất.

Được quay lại, có thể là dạy trực tiếp lại.
Ở Huế vô Đà Nẵng chuẩn bị học trực tuyến, cháu cảm thấy vui.
Sau khi hoàn thành quy trình đón người về, nếu giáo viên học sinh có kết quả dương tính với SARS CoV 2.
Sẽ cách ly tập trung theo quy định.
Ngược lại sẽ cách ly y tế tại nhà 14 ngày, có giám sát của chính quyền địa phương.
Dự kiến đợt đón tiếp tiếp theo sẽ được tổ chức khi điều kiện cho phép.